Một nhóm đối tượng chặt phá rừng với diện tích lớn vừa bị lực lượng công an huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông đấu tranh triệt phá.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng này đó là lợi dụng các lực lượng chức năng đang tập trung phòng chống dịch covid mười chín.
Đã tổ chức phân công nhiệm vụ có người cảnh giới để chặt phá rừng nhằm tránh sự phát hiện của các cơ quan chức năng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với 7 đối tượng cùng trú tại xã Quảng Sơn, huyện Đắk Long về hành vi hủy hoại rừng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng tháng 11 năm 2018, Võ Văn Tố, sinh năm 1984, có mua theo hình thức thỏa thuận miệng.
Của một người dân khoảng 12 ha đất có rừng tại tiểu khu 1658 thuộc lâm phần công ty Thiên Sơn quản lý với tổng số tiền 240 triệu đồng.
Đến tháng 7 năm 2021, Tố đã thuê Nguyễn Hồng Bảo, sinh năm 1986, chặt phá rừng tại khu vực trên.
Với giá 40 triệu đồng một hectare. Sau đó, Bảo thuê Nguyễn Hữu Dũng, thường gọi là Dũng Con, sinh năm 1990, chặt phá rừng với giá 35 triệu đồng một hectare. Khoảng cái giữa tháng 7 tôi có nhận được của anh Bảo, kêu có.
Từ ngày 15 đến ngày 18 tháng 7 năm 2021, Dũng Con chuẩn bị phương tiện và thuê Mai Thanh Dũng, Trần Văn Mạnh, Đặng Tuấn Nam, Đỗ Khắc Nam.
Cùng một số đối tượng khác vào khu vực trên chặt phá được hơn 1,28.
Hectare rừng sản xuất. Để tránh sự phát hiện, các đối tượng phân công người canh gác cảnh giới và sử dụng cưa điện để tránh phát ra tiếng ồn.
Vào cuộc, công an huyện Đắk Long đã chủ động triển khai đồng bộ, đấu tranh thành công với loại tội phạm này.

tại hai mươi tám hectare rừng sản xuất để tránh sự phát hiện các đối tượng phân công người canh gác cảnh giới và sử dụng cưa điện để tránh phát ra tiếng ồn
tại hai mươi tám hectare rừng sản xuất để tránh sự phát hiện các đối tượng phân công người canh gác cảnh giới và sử dụng cưa điện để tránh sự phát ra tiếng ồn
Covid 19 trên mạng xã hội Facebook. Người bị triệu tập làm việc là phụ nữ sinh năm 1971, trú ở phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, đã đăng tải trên Facebook cá nhân thông tin về việc có hay không tại Buôn Ma Thuột tiêm vaccine phòng chống COVID-19 dịch vụ 10 triệu một liều.
Vào cuộc xác minh, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ, Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông xác định đây là thông tin sai sự thật, gây hoang mang dư luận.
Quá trình làm việc, sau khi được giải thích, người này đã nhận ra hành vi sai phạm của mình, đồng thời tự gỡ bỏ bài đăng và cam kết không tái phạm.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19, trước diễn biến phức tạp của dịch, tỉnh Bình Dương vừa quyết định sẽ tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, quyết tâm xanh hóa địa bàn.
Cụ thể, tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 đối với 3 thành phố, bao gồm thành phố Thủ Dầu Một, Dĩ An và Thuận An và hai thị xã là Bến Cát và Tân Uyên kể từ 0 giờ ngày 1 tháng 9 đến hết ngày 15 tháng 9.
Và áp dụng hạn chế tối đa việc lưu thông.
Hoạt động giới nghiêm trong khung giờ từ 18 h hôm trước đến 6 h sáng ngày hôm sau.
Tiếp tục tăng cường giãn cách xã hội đối với 15 phường thuộc thành phố Thuận An, Dĩ An và thị xã Tân Uyên.
Đối với các huyện Bầu Bàng, Bắc Tân Uyên, Dầu Tiếng và Phú Giáo cũng thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 với thời gian như trên.
Nhưng không áp dụng giới nghiêm theo khung giờ từ 18 giờ hôm trước đến 6 giờ sáng hôm sau.
Các cơ quan đơn vị, chính quyền địa phương bảo đảm an sinh xã hội, an ninh trật tự.
Tuyệt đối không để đứt gãy chuỗi cung ứng an sinh, bảo đảm cho người dân tiếp cận y tế từ sớm, từ xa, từ cơ sở.
Khẩn trương thực hiện quyết liệt đồng bộ các biện pháp để giảm mạnh vùng đỏ, xây dựng và bảo vệ vùng xanh.
Đà Nẵng đã triển khai đợt 4 xét nghiệm đại diện hộ gia đình nhưng vẫn phát hiện trong cộng đồng nhiều ca f.
Trong ngày 31 tháng 8 có 8 ca F được phát hiện thông qua xét nghiệm đại diện hộ gia đình.
Ba ca có biểu hiện ho sốt hoặc là những người đang làm nhiệm vụ.
Điều này chứng tỏ vẫn còn khá nhiều ca f chưa được phát hiện.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng yêu cầu thành phố phải có biện pháp khống chế được dịch bệnh bùng phát.
Ở khu vực ngõ hẻm và khu trung cư, khu phong tỏa, đề nghị các địa phương khi phát hiện các ca f.
Phải kịp thời khoanh vùng chính xác các khu vực nghi ngờ có f trong đó.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng cũng nhấn mạnh sau ngày năm tháng 9, Đà Nẵng phải xác định đúng các vùng đỏ.
Để có biện pháp về mặt xét nghiệm và giám sát ở các khu vực này một cách phù hợp.
Đến thời điểm này, thành phố Đà Nẵng đã cơ bản giải quyết hỗ trợ cho nhiều hộ dân khó khăn.
Tuy nhiên, có một số tổ dân phố vẫn chưa giả soát hết các đối tượng ở các khu nhà trọ, sinh viên, người lao động.
Vì vậy, thành phố đề nghị các quận huyện, xã phường thiết lập đường dây nóng.
Để tiếp nhận phản ánh kịp thời từ phía người dân.